Thưa quý vị, vào rạng sáng ngày 14 tháng 1, lực lượng phòng cháy, chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương đã kịp thời khống chế vụ hỏa hoạn xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn.
Alo 99 và hộ kinh doanh cửa hàng Tuấn Anh tại đường D3 khu phố 3, phường An Phú, thành phố Thuận An.
Cụ thể vào khoảng 0 giờ 30 phút rạng sáng ngày hôm nay, nhiều người dân phát hiện có khói cao bốc lên.
Và lửa cháy bùng tại khu vực cửa hàng chuyên bán thiết bị và linh kiện điện thoại Tuấn Anh.
Người dân đã hô hoán nhau dập lửa nhưng không thành và báo với cơ quan chức năng.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã điều 7 xe chữa cháy, một xe chỉ huy, 4 xe bồn tiếp nước.
Cùng 50 cán bộ chiến sĩ tham gia chữa cháy.
Cho đến khoảng 1 giờ 30 phút rạng sáng nay, đám cháy được dập tắt hoàn toàn, ước tính thiệt hại khoảng 200 triệu đồng.